Vào tối ngày 5 tháng 3 vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Lê Chân, Hải Phòng đã khởi tố vụ án bắt tạm giữ hình sự 9 đối tượng. Vào tối ngày 5 tháng 3, Công an quận Lê Chân nhận được tin báo có khoảng 40 đối tượng điều khiển 20 xe gắn máy.
Dùng hung khí đuổi đánh nhau dọc tuyến đường Hồ Sen Cầu Rào 2 đến trung tâm thương mại Yêu Môn, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Căn cứ vào tài liệu điều tra thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Lê Trân đã khởi tố vụ án, tạm giữ hình sự 9 đối tượng.
Từ 17 đến 20 tuổi về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn từ trước với một nhóm đối tượng khác trên địa bàn.
Nên tối ngày 5 tháng 3 đã tụ tập chuẩn bị hung khí để trả thù.
Khi đi đến tuyến đường cầu giao 2 Hồ Sen thì phát hiện có bốn nam giới đang đi xe máy với tốc độ cao.
Nghĩ bốn nam giới này thuộc nhóm đối thủ nên cả nhóm đã tăng ga đuổi theo đến khu vực giao chắn cổng C trung tâm thương mại.
Sau đó chia ra các hướng bỏ đi.
Ngày hôm nay, Công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội cũng cho biết đơn vị đang tạm giữ hình sự 18 thanh thiếu niên.
Từ 16 đến 20 tuổi, sinh sống chủ yếu trên địa bàn huyện Đông Anh để làm rõ hành vi gây dối trật tự công cộng.
Từ vụ việc tại Hải Phòng vừa đề cập cho đến vụ việc này, cũng như là rất nhiều vụ gây rối trật tự công cộng khác từng xảy ra.
Thì đang đặt ra đòi hỏi công tác đấu tranh xử lý cần phải mạnh tay hơn nữa, thậm chí phải xử lý hình sự để tạo sức răn đe.
Khoảng 20 thanh thiếu niên đèo nhau trên nhiều.
Xe máy cầm theo giáo dài tự chế, dao nhọn, gậy gỗ, tuyếp sắt đi thành hàng náo loạn khu vực trục đường kinh tế miền Đông.
Đường Cao Lỗ, quốc lộ 3 thuộc địa phận huyện Đông Anh.
Qua công tác nắm tình hình trên mạng xã hội và các nguồn trinh sát, công an huyện Đông Anh đã bắt giữ nhóm đối tượng.
Hành vi mà phóng xe, sử dụng xe máy, phóng nhanh, lạng lách bốc đầu, mang theo hung khí và gây rối trật tự công cộng trên đường.
Thì hành vi trên là hành vi vi phạm pháp luật, phạm vào tội gây.
Tại cơ quan công an, 18 đối tượng được xác định do thanh niên Đỗ Minh Hiếu sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại Vân Hà, Đông Anh, Hà Nội cầm đầu.
Chỉ vì xảy ra mâu thuẫn với một nhóm thanh niên khác mà Hiếu đã tập hợp các thanh niên này mang theo hung khí đi trả thù.

Che biển số. Các đối tượng đều là thanh thiếu niên từ 16 đến 20 tuổi.
Thời gian qua, các vụ việc tương tự đã được lực lượng chức năng phát hiện xử lý.
Tuy nhiên, nhiều thanh thiếu niên được bạn bè rủ rê đua đòi, thiếu sự quản lý.
Quan tâm của người thân nên vẫn xảy ra các hành vi phạm pháp gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Em được các anh rủ dê đi và đi lượn, và một lúc sau các anh cầm hung khí đi.
Giải quyết mâu thuẫn thì em biết nhiều vụ như thế rồi.
Nên em không đi một mình, em quen hai anh em không dám can ngăn.
Em nhận thức hành vi của em là vi phạm pháp luật và gây mất trật tự an ninh.
Qua cái sự việc trên thì cái việc mà xử lý hành chính hoặc là nhắc nhở các cháu.
Thì có thể là cái việc mà cái giáo dục sẽ không đạt hiệu quả.
Mà việc phải là có cái.
Nhận thức đúng đắn trong cái về cái hành vi trên.
Để áp dụng là biện pháp xử lý hình sự để nhằm răn đe giáo dục.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh ra lệnh giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp, thời hạn 12 giờ.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng với các đối tượng.
Và mở rộng điều tra làm rõ vụ việc.
Về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Thống kê trên cổng thông tin tiêm chủng COVID-19.
Đến đầu giờ chiều nay, cả nước đã tiêm được hơn 200 triệu liều vaccine.
Trong đó, ngày 15 tháng 3, cả nước tiêm gần 365.000 liều vaccine.
Số vaccine phòng covid mười chín tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên.
Tính đến ngày 15 tháng 3 là hơn 183 triệu liều.
Trong đó mũi 1 gần 71 triệu liều, mũi 2 hơn 69 triệu liều.
Mũi bổ sung hơn 14 triệu liều, mũi 3 gần 29 triệu liều.
Đến nay thì đã có 47 trên 63 tỉnh thành phố đạt tỷ lệ bao phủ.
Mũi 2 vaccine phòng covid mười chín trên chín mươi năm.
Sáu địa phương còn lại có tỷ lệ bao phủ mũi 2 từ 90 cho đến dưới 95%.
Số vaccine phòng covid mười chín đã tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là hơn 17 triệu liều.
Trong đó mũi 1 gần 9 triệu liều, mũi 2 hơn 8,3 triệu liều.
Bộ Y tế cho biết sẽ tiếp tục đẩy mạnh tiêm chủng, bảo đảm tiến độ tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín, tăng cường vận động người dân tiêm vaccine, đi từng ngõ.
Gõ từng nhà ra từng người để tránh bỏ sót. Các cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Ra soát và tổ chức tiêm liều cơ bản và liều bổ.
Sung cho người trên 50 tuổi, người có bệnh nền đến khám bệnh chữa bệnh tại cơ sở.
Người nhập cảnh vào Việt Nam chỉ cần có giấy xác nhận âm tính, không phải cách ly.
Đây là quy định mới trong công văn của Bộ Y tế vừa ban hành liên quan đến công tác.
Phòng chống dịch COVID-19 đối với người nhập cảnh.
Theo công văn này, người nhập cảnh theo đường hàng không phải có kết quả xét nghiệm.
Covid mười chín âm tính trước khi xuất cảnh trong vòng 72 giờ nếu xét nghiệm PCR.
Hoặc trong vòng hai mươi bốn.
Giờ với xét nghiệm nhanh do cơ quan có thẩm quyền của nước đó thực hiện xét nghiệm cấp chứng nhận.
Quy định này được áp dụng cả đối với người nhập cảnh theo đường bộ, đường thủy và đường sắt.
Trong trường hợp nếu chưa có kết quả âm tính, người nhập cảnh phải xét nghiệm trong 24 giờ.
Từ khi nhập cảnh.
Nếu kết quả âm tính, người nhập cảnh được rời khỏi nơi lưu trú.
Và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Nếu kết quả dương tính phải báo ngay cho cơ quan y tế địa phương.
Để được hướng dẫn xử lý kịp thời.
Tuổi không bắt buộc phải xét nghiệm. Thông tin từ lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội cho biết.
Quận đã có quyết định mở lại phố đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm để phát triển du lịch.
Phương án này đã được thành phố Hà Nội đồng ý về chủ trương và sẽ mở lại từ ngày 18 tháng 3.
Người dân khi đến đây cần áp dụng các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Đặc biệt là tuân thủ 5K, kiểm soát người vào tuyến phố, đảm bảo giãn cách hoạt động trên tuyến phố.
Trước đó, tháng 4 năm 2000.
Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm thông báo tạm dừng tổ chức hoạt động của các không gian đi bộ.
Trên địa bàn quận từ ngày 30 tháng 4 năm 2021 để phòng chống dịch covid mười chín.
Cũng liên quan tới không gian đi bộ ở thủ đô, dịp 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5 tới đây.
Tuyến phố đi bộ xung quanh hào thành cổ Sơn Tây, thị xã Sơn Tây sẽ được đưa vào hoạt động.
Đây sẽ là tuyến phố đi bộ thứ tư tại Hà Nội.
Thành phố Hà Nội đã có điều chỉnh một số biện pháp thích ứng an toàn.
Linh hoạt kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Trong tình hình mới, trên cơ sở dịch bệnh trên địa bàn thành phố được kiểm soát.
Tỷ lệ tiêm vaccine của người dân đạt trên 99.
Mục tiêu là để phục hồi kinh tế xã hội, phát triển du lịch.
Và các hoạt động sản xuất kinh doanh trên địa bàn thành phố.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng cập nhật các tin tức đáng chú ý khác.
trong bản tin nhịp sống hai mươi bốn trên bảy từ trường quay phía nam
Sẽ là những tin tức tổng hợp về an ninh trật tự và xã hội.
Thưa quý vị, ngày 16 tháng 3, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đang tiếp tục điều tra, truy xét, xử lý đối tượng Nguyễn Tiến Thành, 29 tuổi.
Ngụ tại xã Suối Cao, huyện Xuân Lộc về hành vi tàn trữ, mua bán.
Sử dụng trái phép vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an xã Suối Cao, huyện Xuân Lộc.
Tiến hành kiểm tra hành chính quán cà phê Nana tại ấp Bầu Sình, xã Suối Cao.
Phát hiện và bắt quả tang Nguyễn Tiến Thành tàn trữ một khẩu súng hơi.
Màu đen đầy đủ các bộ phận đã được tháo rời.
Tiếp tục khám xét nhanh nơi ở của đối tượng, lực lượng công an phát hiện.
Trong nhà của y còn tàng trữ một khẩu súng hơi đang lắp ráp dở.
Một kiếm nhật katana, một hộp đạn chì, 60 viên đạn và nhiều bộ phận khác của súng.
Tại cơ quan công an, Thành khai nhận đã qua trang mạng YouTube đặt mua các bộ phận.
Của súng hơi nhằm mục đích lắp ráp để sử dụng và bán lại cho đối tượng khác có nhu cầu.
Qua phản ánh của người dân, Cục Quản lý Thị trường thành phố Cần Thơ phối hợp cùng với thanh tra Sở Công Thương.
Đã kiểm tra tình hình kinh doanh xăng dầu tại cửa hàng xăng dầu thuộc công ty cổ phần xăng.
Taxi Mekong về việc cửa hàng không bán xăng và nhân viên từ chối bán khi khách vào đổ xăng.
Vào chiều ngày 15 tháng 3, Cục Quản lý Thị trường thành phố Cần Thơ phối hợp thanh tra Sở Công Thương.
Đã đến kiểm tra ghi nhận tại cửa hàng.
Có 3 trụ bơm bán xăng A95 3, 2 trụ bơm bán xăng E5 và một trụ bơm bán dầu DO 0,05 s.
Trong đó 3 trụ bơm bán xăng RON A953 ngưng hoạt động, các trụ khác vẫn hoạt động và bán bình thường.
Đại diện cửa hàng XD này cho biết, ba trụ bơm xăng A95 3 ngưng hoạt động là do hết hàng.
Vào lúc 3 h 30 phút ngày 15 tháng 3 và đang chờ nhập hàng.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành kiểm tra thực tế, mở đo các bồn chứa xăng RON A95.
Tại ngay điểm bán và ghi nhận bồn chứa không còn xăng.
Đoàn đã lập biên bản báo cáo theo quy định.
Theo Cục Quản lý Thị trường thành phố Cần Thơ, từ ngày 24 tháng 1 đến nay.
Qua công tác kiểm tra giám sát hoạt động kinh doanh bán xăng dầu lẻ.
Phát hiện xử phạt ba cửa hàng XD với số tiền 32 triệu đồng.
Thực hiện kế hoạch tuần tra, kiểm soát, xử lý vi phạm theo chuyên đề.
Chở hàng quá tải trọng, quá khổ giới hạn và tự ý cải tạo phương tiện trên đường bộ.
Đêm ngày 15 tháng 3, đội cảnh sát giao thông đường bộ, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã chốt chặn, kiểm tra và xử lý các phương tiện vi phạm trên quốc lộ 20.
Đoạn qua địa phận của huyện Đức Trọng.
Để xử lý các xe vi phạm không lẫn trốn hoặc tìm cách đối phó gây khó khăn.
Khi phát hiện lực lượng cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ.
Ngay từ đầu tối, các tổ công tác đã được lãnh đạo đơn vị phân công từng nhiệm vụ cụ thể.
Theo đó, khi các xe đầu kéo nối đuôi nhau chở đất sét ra tới quốc lộ 20.
Các tổ công tác đã lập tức áp sát, yêu cầu tài xế điều khiển xe có dấu hiệu vi phạm.
Di chuyển tới một khu vực rộng rãi đoạn qua dốc Lan Hanh, xã Ninh Gia, huyện Đức Trọng.
Để kiểm tra hành chính.
bên cạnh những tài xế nghiêm túc chấp hành hiệu lệnh của lực lượng cảnh sát giao thông
Xuất trình các giấy tờ xe để kiểm tra theo yêu cầu.
Thì vẫn còn tài xế cố tình dây dưa, gây khó khăn cho lực lượng chức năng khi làm nhiệm vụ.
Phát hiện hàng hóa trên xe có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã đề nghị đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế.
Công an huyện Đức Trọng.
Tới phối hợp tiến hành kiểm tra tính hợp pháp của số hàng hóa trên xe.
Kết quả cân tải trọng xác định.
Tất cả các xe đầu kéo trên có tải trọng vượt mức cho phép.
Ở các khung từ 10 đến 30% và từ 50 đến.
Tài xế xe cũng không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
và các giấy tờ liên quan để chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa chở trên xe.
Cùng với lập biên bản vi phạm hành chính trong các lĩnh vực liên quan.
Lực lượng chức năng đã yêu cầu tài xế điều khiển các phương tiện và hàng hóa.
Về bãi tạm giữ phương tiện của công an huyện Đức Trọng.
Để tiếp tục làm việc xử lý theo quy định.
Trước nguy cơ tiềm ẩn về tai nạn trên các tuyến giao thông đường thủy nội địa.
Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh.
Phối hợp cùng với chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý các trường hợp vi phạm.
Trên các tuyến giao thông đường thủy nội địa.
Hiện nay, tình hình trật tự an toàn giao thông trên các tuyến đường thủy nội địa.
Trên địa bàn tỉnh Bình Thuận, từng lúc từng nơi vẫn còn tiềm ẩn nhiều vấn đề đáng lo ngại.
Nhiều phương tiện tàu thuyền nhỏ thô sơ chưa đăng ký, đăng kiểm, không đủ điều kiện để lưu thông.
Một số địa phương trong tỉnh có chủ trương đầu tư khai thác du lịch.
Tại một số khu vực sông hồ, đảo có cảnh quan đẹp.
Vì vậy, lượng phương tiện giao thông đường thủy để chuyên chở du khách ngày càng tăng.
Đây cũng là một trong số những nguyên nhân tiềm ẩn nhiều nguy cơ dẫn đến tai nạn giao thông đường thủy nội địa.
Trước tình hình trên, trong những ngày qua, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Phối hợp với chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng đã tổ chức đến kiểm tra.
Tại các bến tàu bến thủy nội địa như tại xã Đa My, huyện Hàm Thuận Bắc, xã Lan Ngâu, huyện Tánh Linh, xã Phước Thể, huyện Tuy Phong, xã Tân Thành, huyện Hàm Thuận.
Cán bộ chiến sĩ là thường xuyên bám sát các cái địa bàn để cùng với công an các cái địa phương.
Quản lý tốt nhất các chủ phương tiện, hạn chế những phương tiện mà không đủ đảm bảo kỹ thuật.
An toàn kỹ thuật và vận chuyển hành khách đi ra các cái nơi mà nó nguy hiểm.
Và không được phép đi những cái nơi nó không có đảm bảo an toàn.
Trong thời gian qua thì đồn biên phòng thường xuyên tổ chức các buổi tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Về giao thông đường thủy.
Đối với các chủ phương tiện thủy nội địa trên địa bàn, thường xuyên tổ chức các buổi tuần tra, kiểm tra.
Giám sát các hoạt động đảm bảo an toàn tuyệt đối về người trong quá trình vận chuyển hành khách.
Tham quan các điểm du lịch trên địa bàn.
Ngoài ra, lực lượng chức năng còn kết hợp với công tác tuyên truyền nhắc nhở du khách, chủ phương tiện.
Chấp hành các quy định về đảm bảo an toàn giao thông đường thủy nhằm hạn chế thấp nhất việc xảy ra tai nạn.
Đồng thời tổ chức cho các chủ phương tiện ký cam kết.
Không hoạt động trái phép khi không đủ điều kiện về đăng ký đăng kiểm.
Chở hành khách quá số lượng quy định và không đảm bảo điều kiện an toàn cho hành khách.
Qua công tác kiểm tra, đa phần các chủ phương tiện, các chủ bến khách chấp hành nghiêm các quy định về luật giao thông đường thủy nội địa.
Mình cũng đang phải kiểm tra lại phương tiện của mình và mình đang tạm ngưng sử dụng, tạm ngưng hoạt động.
Các bác ở đây cũng hướng dẫn là mình lắng nghe và mình kiểm tra lại phương tiện trong thời gian sắp tới.
Rồi mình được phép thì mình.
Lực lượng đường thủy của phòng giao thông của tỉnh cũng tiếp tục thường xuyên là phối hợp với lại các đơn vị nghiệp vụ.
Và công an các địa phương, ban ngành vẫn tiếp tục kiểm tra, kiểm soát chặt chẽ hơn nữa các phương tiện thủy.
Để hoạt động trong cái tuyến thủy nội địa của tỉnh, làm sao để đảm bảo được tốt nhất cái tai nạn an toàn giao thông trên tuyến thủy nội địa của tỉnh.
Để tránh xảy ra tai nạn giao thông trên các tuyến đường thủy nội địa.
Ngoài công tác tuyên truyền, kiểm tra, xử lý các trường hợp vi phạm của lực lượng chức năng.
Trước tiên, các chủ doanh nghiệp, người lái tàu, thuyền phải nghiêm túc thực hiện các quy định của pháp luật về vận tải hành khách.
Thường xuyên hướng dẫn cho hành khách chấp hành nghiêm các quy định khi lưu thông trên các tuyến đường thủy nội địa.
Bên cạnh đó, hành khách cũng như người dân phải luôn có ý thức tự đảm bảo an toàn cho chính mình và mọi người.
Chấp hành nghiêm chỉnh các quy định của pháp luật về giao thông đường thủy, đảm bảo tuyệt đối an toàn trên các tuyến giao thông đường thủy nội địa.
Thưa quý vị, hiện số ca mắc Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang tăng cao, đặc biệt là ở trẻ em.
Tuy nhiên, khi thời điểm giao mùa, thời tiết thay đổi khiến cho trẻ mắc một số bệnh về hô hấp, siêu vi tăng cao.
Chứ không hoàn toàn là do mắc Covid 19.
Nhiều phụ huynh cứ thấy con sốt là đưa đi khám.
Gây quá tải tại các bệnh viện nhi, đồng thời tăng nguy cơ lây nhiễm COVID-19 tại bệnh viện.
Ghi nhận tại Bệnh viện Nhi Đồng 2, có thời điểm bệnh viện tiếp nhận gần 3.000 bệnh nhân đến khám mỗi ngày.
Với triệu chứng sốt ho, trong đó khoảng 400 ca nghi nhiễm covid mười chín.
Theo các bác sĩ, thời gian vừa qua, không chỉ số ca mắc Covid-19 tăng mà hầu hết các bệnh khác đều tăng.
Hiện bệnh viện đã tăng cường thêm các bàn khám để tiếp nhận nhanh nhất.
Nhằm giảm thời gian chờ đợi, tránh nguy cơ lây nhiễm tại bệnh viện cho trẻ.
Hiện tại thì tại khoa khám bệnh, đối với cái khu khám thường thì mình có khoảng 30 bàn để của đầy đủ các cái chuyên khoa.
Để phục vụ cho các bệnh lý thông thường.
Và ở cái khu khám sàng lọc thì lúc trước thì mình có một bàn, sau đó mình tăng lên hai bàn.
Và hiện tại bây giờ là có 3 bàn ở thực hiện triển khai tại cái khu khám sàng lọc cái bệnh nhân Covid.
Thời điểm giao mùa, trẻ mắc nhiều bệnh cũng có triệu chứng ho sốt.
Chứ không riêng Covid 19.
Tuy nhiên khi trẻ sốt, nhiều phụ huynh tỏ ra lo lắng.
Và đưa ngay trẻ đi khám ở bệnh viện nhi gây quá tải cục bộ.
Giống nói như một cách bình dân đó là nhát tay, không dám thử cho con ở nhà.
Thì phải đem đến cái cơ sở y tế để nhờ hỗ trợ.
Thì mình khuyên các bà mẹ là nên làm test nhanh ở nhà trước.
Tại vì nếu mà khi đã có test nhanh dương tính.
Thì khi đến bệnh viện thì mình sẽ xử lý nó sẽ được nhanh hơn.
Nó sẽ bỏ qua được một số cái vấn đề thủ tục, đỡ mất thời gian.
Còn khi mà ngay cả những cái trường hợp mà đã dương tính rồi.
Thì khi mình tới bệnh viện thì sẽ được tư vấn.
Và các bà mẹ sẽ thường đa số là yên tâm về nhà theo dõi.
Những trường hợp mà test mà ra âm tính rồi.
Thì có thể là đến khám ở cái khu khám bình thường.
Giống như một cái trẻ không có Covid.
Theo Sở Y tế tp hcm, nếu như tuần lễ đầu tháng 2 chỉ có 449 ca trẻ em mắc Covid-19.
Thì chỉ sau một tháng, từ ngày 1 đến ngày 7 tháng 3.
Có hơn 34 trẻ mắc Covid 19, chủ yếu là số học sinh tiểu học.
Dù số lượng tăng nhưng số trẻ F diễn tiến nặng thời gian qua không nhiều.
Ngành y tế và giáo dục đã triển khai các hoạt động xử lý f trong trường học.
Đồng thời tăng cường cơ sở y tế điều trị f cho bệnh nhi.
Các cái bệnh viện mà có cái chuyên khoa nhi đầu ngành như là bệnh viện Nhi Đồng 1, Nhi Đồng 2 và Nhi Đồng thành phố.
Sẽ sẵn sàng tiếp nhận thu dung các trường hợp ca nặng.
Và các cái bệnh viện quận huyện cũng phải triển khai các cái khoa mà khám cho trẻ em.
Nếu trong cái trường hợp mà các cái bệnh viện ở tuyến thành phố của chúng ta nó có cái sự quá tải.
Nhưng mà cho tới đến nay thì chúng ta vẫn trong kiểm soát.
Và chúng ta sẽ cái số ca mà mắc trong cái thời gian qua thì nó không có nhiều.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Bên cạnh việc trang bị thêm kiến thức y học thường thức để chăm sóc trẻ tại nhà.
Phụ huynh không nên quá lo lắng mang trẻ đi khám tại các bệnh viện nhi.
Đồng thời không trì hoãn nếu trẻ có biểu hiện bất thường, làm nặng hơn tình trạng bệnh của trẻ.
Bởi trong một số trường hợp nhất định có thể làm chậm quá trình điều trị và gây nguy hiểm cho trẻ.
Quý vị và các bạn vừa xem xong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Sau đây Hoàng Trí xin mời quý vị sẽ cùng quay trở lại trường quay Hà Nội để tiếp tục theo dõi bản tin an ninh 24 giờ.